Soát. Tại những nơi mà nguy cơ lây nhiễm cao nhất.
Bên cạnh sự túc trực của đội ngũ y bác sĩ, các chiến sĩ công an và bộ đội.
Còn có những người trẻ sẵn sàng chung tay chống dịch.
Nguyễn Thùy Linh là sinh viên Y6, lớp y học dự phòng trường Đại học Y Hà Nội.
Sự hướng dẫn của các bác sĩ, Thùy Linh được giao nhiệm vụ sát trùng ống xét nghiệm và ghi thông tin mẫu bệnh phẩm.
Không có gì đáng sợ khi tiếp xúc gần với những người có nguy cơ là cách Thùy Linh động viên để bố mẹ và người thân đỡ lo lắng.
Đó cũng là thực tế, vì những kiến thức từ nhà trường giúp Thùy Linh hiểu và vững tin vào việc mình đang làm.
thủy linh tham gia phòng chống dịch cùng các y bác sĩ trung tâm kiểm soát dịch bệnh hà nội từ nhiều ngày nay
Điều tra dấu hiệu bệnh lý cho bệnh nhân mới đến.
Ngay khi trường phát động phong trào tình nguyện, Trang là người xung phong đầu tiên.
Không có chỗ cho sự lo lắng. Những ngày làm việc cùng với các anh chị đồng nghiệp tương lai đã giúp Trang có thêm nhiều bài học thực tế quý giá, phục vụ công việc sau này.
Khi tham gia cái hoạt động này thì bọn mình cảm thấy khá là kiểu cứ hưng phấn mà kiểu cũng lo lắng đấy ạ.
Thực ra là mọi người cũng biết là mình cũng học ngành y tế công cộng rồi đấy ạ.
Mọi người cũng bảo là thì học thì theo.
Thì mình làm cố gắng giữ gìn bảo hộ tốt thôi.
Mọi người cũng ủng hộ.
Thì bọn mình sẽ đi điều tra dịch tễ của những kiểu người được cách ly ở khu này.
Đây là Sam, học sinh lớp 7 trường Trung học cơ sở Nghĩa Tân, Cầu Giấy.

Thay vì tiêu khiển với điện thoại hay TV, Sam đã dành thời gian rảnh để làm bánh.
Số tiền bán bánh được dùng để mua khẩu trang gửi tặng các y bác sĩ đang ngày đêm chống dịch.
Trong mùa dịch này thì con chỉ nghĩ đến việc là làm bánh để giết thời gian trong cái mùa dịch này.
Nhưng xong rồi đọc mấy cái bài báo về dịch corona thì con thấy là các y bác sĩ khá là khó khăn và vất vả để cứu chúng ta khỏi mấy những con.
Virus này thì con với cả mẹ thì đều quyết định là sẽ bán bánh để lấy tiền mua khẩu trang cho các bác sĩ ạ.
Được biết, toàn bộ hoạt động do Sam tự tìm hiểu thông tin và đề xuất với bố mẹ.
Chính bố mẹ Sam cũng bất ngờ với ý tưởng này của con.
Mẹ con thì mua nguyên liệu, mua đồ, ủng hộ tiền cho con.
Thế xong rồi là bọn con thì lúc mà bọn con mà gặp khó khăn hay là vướng mắc gì hoặc là bánh bị hỏng hay là thế này thế kia thì mẹ con luôn luôn là người đứng ra giúp đỡ bọn con ạ.
Tại vì con thấy là số lượng đặt hàng thì ngày càng nhiều.
Con một ngày chỉ làm được trung bình khoảng 50 cái bánh.
Gọi các bạn, con phải nhờ các sự trợ giúp của các bạn thì mỗi ngày bọn con làm được nhiều nhất là.
Hơn 200 cái bánh ạ.
Có rất nhiều hình ảnh đẹp mùa dịch khiến chúng ta không thể không dừng lại để suy ngẫm.
Đó là những giây phút nghỉ ngơi tranh thủ của các y bác sĩ.
Là những chiến sĩ công an ngày đêm làm việc ở những nơi cách ly.
Là bộ đội biên phòng nhường nơi ở cho người trở về.
Và là Thùy Linh, Trang, bé Sam.
Những bạn trẻ có tấm lòng nhân ái, không ngại khó, sẵn sàng và mong muốn được đóng góp sức mình.
Cùng cộng đồng đẩy lùi dịch bệnh.
Nhiệt huyết của tuổi trẻ, ở hoàn cảnh nào, cũng là động lực để vượt qua mọi khó khăn và thử thách.